Tôi bị hơi bị khó chịu trong người, hơi nhức đầu, hơi choáng nhẹ và đặc biệt là tôi cảm thấy hơi bị cay mắt, đau mắt ngày hôm đó nữa. Ban quản lý, ban quản trị tự làm việc và tự xịt và tôi không có nhận được thông báo nào hết á. Trao đổi với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân, bác sĩ Trương Hữu Khanh.
Trưởng khoa nhiễm thần kinh Bệnh viện Nhi Đồng 1 cho biết, thuốc khử khuẩn là hóa chất độc hại.
Cho sức khỏe, do đó không được phun tràn lan.
Việc phun thuốc phải do các cơ quan y tế hoặc công ty có chức năng tiến hành.
Với đội ngũ được trang bị đầy đủ đồ bảo hộ và sau khi phun phải có thời gian cách ly mới tiếp xúc.
Như vậy, việc ban quản lý chung cư Sunrise City Central tự ý mua hóa chất về phun khử khuẩn.
Mà không thông báo cụ thể cho bà con cư dân làm ảnh hưởng đến môi trường sống là sai quy định.
Mặc dù đây là việc làm cần thiết trong đợt cao điểm phòng chống sự lây lan dịch Covid-19.